Chị Nam Hà này, vừa rồi khi ra khỏi nhà thì tôi đã cảm nhận được không khí lạnh rất là rõ rệt rồi.
Vậy không biết là đợt không khí lạnh này thì sẽ diễn biến như thế nào thưa chị?
Vâng, đúng là sáng nay thì nhiệt độ đã có giảm đôi chút và chúng ta có thể cảm nhận được cái lạnh rồi ạ.
Và đợt không khí lạnh đầu mùa này thì sẽ giữ nhiệt độ thấp chủ yếu là vào đêm và sáng.
Và sẽ có dài ở trong nhiều ngày.
Ở khu vực đồng bằng thì nhiệt độ phổ biến trong khoảng là từ 21 đến 23 độ C.
Còn tại vùng núi thì cao, mức nhiệt cũng không quá là 20 độ C.
Bởi vậy mà khi ra khỏi nhà vào buổi sáng sớm hoặc là đêm muộn thì quý vị cần chuẩn bị thêm áo khoác gió để giữ ấm cho cơ thể.
Trong khi đó thì ở khu vực miền Trung nhiệt độ cũng sẽ giảm do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh, phổ biến trong khoảng từ 27 đến 31 độ C.